Nhằm thu hút du khách đến với Việt Nam, tại khuôn viên bảo tàng Albert Kahn ở thủ đô Paris.
Cũng vừa diễn ra Đêm Văn hóa và Du lịch Việt Nam, giới thiệu đến công chúng Pháp đặc sắc văn hóa đất nước con người Việt Nam.
Tại sự kiện này, nhà thiết kế thời trang Minh Hạnh đã đưa hàng chục bộ trang phục thổ cẩm Hà Giang.
Và Giàng A Lưới Thừa Thiên Huế sang trình diễn.
Cùng với đó, sự hiện diện của hai nghệ nhân dệt thổ cẩm là bà Vàng Thị Mai, dân tộc Hơ Mông, xã Lùng Tám, Quảng Bạ, Hà Giang.
Và Hồ Thị Hợp, dân tộc Tà Ôi, thị trấn A Lưới, Huế.
Với chiếc khung gỗ mộc mạc đã thu hút sự quan tâm của đông đảo các vị khách mời.
Từ khi mà tôi đem từ những cái người từ Việt Nam thủ công thu xưa đến vùng của đất nước Pháp.
Thì tôi cảm thấy là rất là vui và rất là hạnh phúc.
Mà cần phải tổ chức những cái.
Lễ hội thật nhiều như thế này đến với công chúng và tất cả mọi miền, tất cả các tổ quốc và các quốc gia.
Và đặc biệt là các nhà thời trang thế giới cần phải cố gắng hết sức nỗ lực để làm sao mà khôi phục lại cho những cái làng truyền thống và thô sơ.
Tại buổi lễ, Đại sứ du lịch, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Du lịch An Hoa.
Bà Anna Suzanne Dusson cũng giới thiệu với du khách dự án ngôi nhà Việt Nam tại Paris.
Nhằm quảng bá tích cực cho sự phát triển của du lịch Việt Nam.
Và là nơi gặp gỡ để giới thiệu vẻ đẹp tiềm ẩn Việt Nam, tinh hoa văn hóa Việt với công chúng Pháp và cộng đồng quốc tế.
Dự án Ngôi nhà Việt sẽ giới thiệu với công chúng Pháp hình ảnh một Việt Nam truyền thống và đương đại.
Đây là một dự án có ý tưởng rất táo bạo, bởi vì Việt Nam là một đất nước năng động.
Người Pháp đánh giá cao điều đó.
Dự án sẽ được triển khai tại một địa điểm rất thanh bình.
Thuộc tỉnh Hauts-de-Seine.
Nó cho phép giới thiệu những công trình hòa quyện bản sắc truyền thống.
Đồng thời mang tính sáng tạo nghệ thuật của Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại sứ Nguyễn Ngọc Sơn nhấn mạnh.
Vai trò của ngành du lịch trong việc phát triển kinh tế Việt Nam.
Lượng khách du lịch quốc tế đến Việt Nam ngày một tăng.
Đạt gần 8 triệu lượt khách trong năm 2015.
Và mục tiêu thu hút 11 triệu lượt khách quốc tế vào năm 2020.
Đóng góp khoảng 7% tổng sản phẩm nội địa.